Nhân dịp kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội, 66 năm ngày giải phóng thủ đô.
Mùng 10 tháng 10 năm 1954, mùng 10 tháng 10 năm 2020.
và chào mừng đại hội đảng bộ thành phố hà nội nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Nhiều phim truyện, phim ca nhạc, phim tài liệu đặc sắc về Hà Nội được chiếu trong đợt này.
Các phim được chiếu có nội dung đề tài về lịch sử cách mạng Việt Nam.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, Hà Nội nghìn năm văn hiến.
Tiêu biểu có thể kể đến các phim truyện như Hà Nội vùng đứng lên.
Long Thành Cầm Giả Ca, Hà Nội mùa đông năm 1946, Hà Nội 12 ngày đêm, Em bé Hà Nội.
Các phim tài liệu như Hoa Tết Hà Nội, Khám phá du lịch Hà Nội.
Giữ gìn bản sắc văn hóa dân tộc, ngày độc lập mùng 2 tháng 9.
Hồ Chí Minh, chân dung một con người, Nguyễn Ái Quốc, Hồ Chí Minh, 39 phút cuối đời Bác.